Ngày 26 tháng 1, tàu SR 412 thuộc Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Đã cập cảng và đưa thuyền viên người nước ngoài bị nạn trên biển về đến thành phố Đà Nẵng an toàn.
Trước đó vào khoảng 11 h 20 phút ngày 25 tháng 1, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Nhận được tin báo, sĩ quan máy của tàu Nodana Mali, quốc tịch Thái Lan.
Đang trên hành trình từ Hàn Quốc đến thành phố Hồ Chí Minh.
Thì bất ngờ bị liệt nửa người, méo miệng, bất tỉnh tại vùng biển cách thành phố Đà Nẵng 355 hải lý về hướng đông bắc.
Ngay sau đó, trung tâm đã hướng dẫn sơ cứu tạm thời và điều động tàu SAR 412 cùng nhóm bác sĩ khẩn trương lên đường cứu nạn.
Đến 1 giờ 40 phút ngày 26 tháng 1, tàu SAR 412 đã tiếp cận triển khai các biện pháp cấp cứu tại chỗ.
Và nhanh chóng đưa thuyền viên bị nạn vào bờ.
Đến 14 giờ cùng ngày, tàu SAR 412 đã về đến thành phố Đà Nẵng an toàn.
Và chuyển nạn nhân đến bệnh viện tiếp tục điều trị.